Trung bình thì có khoảng 1.000 đến 1.200 ca sốt xuất huyết trên một năm được phát hiện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk trong những năm vừa qua.
Tuy nhiên thì chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2019 đã có hơn 3.200 ca bệnh, tương ứng tăng gần 7 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Và cho đến hiện tại thì số ca nhiễm bệnh chưa có dấu hiệu chững lại. Trung bình có khoảng 1.000 đến 1.200 ca bệnh sốt xuất huyết trên một năm được phát hiện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk trong những năm qua.
trung bình có khoảng một một hai trăm linh ca bệnh sốt xuất huyết trên một năm được phát hiện trên địa bàn tỉnh đắk lắc trong những năm qua
tuy nhiên chỉ tính sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín đã có hơn ba hai trăm linh ca bệnh tương ứng tăng gần bảy lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám
và cho đến hiện tại số ca nhiễm bệnh chưa có dấu hiệu trựng lại